Công an tỉnh Sóc Trăng vừa triệt xóa một đường dây đánh bạc với quy mô lớn.
Dưới hình thức mua bán số lô số đề tại huyện Cù Lao Dung và huyện Trần Đề, tỉnh Sóc Trăng.
Bắt quả tang 12 đối tượng có liên quan.
Bất ngờ ập vào 7 căn nhà tại huyện Cù Lao Dung và thị trấn Lịch Hội Thượng, huyện Trần Đề.
Công an bắt quả tang 12 đối tượng có hành vi mua bán số lô số đề.
Tạm giữ số tiền trên 560 triệu đồng, 46 mẫu vật kim loại vàng, 13 điện thoại di động.
cùng nhiều tăng vật có liên quan.
Cơ quan công an xác định Lâm Thị Phấn ở huyện Cù Lao Dung là đối tượng mắt xích quan trọng trong đường dây đánh bạc trên.